Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, do ảnh hưởng của kỳ triều cường và gió mùa Tây Nam chuyển về phía Đông Bắc nên làm cho mực nước triều cường trong đợt này tăng cao, kèm theo nước mặn xâm nhập sâu tại Tiền Giang. Trước tình trạng này, địa
Phương đã triển khai đóng khẩn cấp các cống ngăn mặn trữ ngọt. Ngày 8 tháng 5, mực nước sông Tiền tại thành phố Mỹ Tho là 1,44 m, làm cho độ mặn tăng trở lại với độ mặn 2,4 gam trên lít, tăng hơn cùng kỳ năm ngoái là 1,2 gam trên lít.
Từ tình hình diễn biến xâm nhập mặn nêu trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vận hành đóng ngăn mặn cống Âu Kênh Nguyễn Tấn Thành vào trưa ngày 8 tháng 5 để ngăn mặn xâm nhập và dự trữ lượng nước ngọt bên trong phục vụ sản xuất, sinh hoạt của hàng chục nghìn hộ dân các huyện Châu Thành, Tân Phước và tỉnh Long An.
Riêng các cống ven sông Tiền do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Tiền Giang quản lý cũng vận hành lấy nước một chiều, khi nước triều giảm sẽ đóng kín cửa và mở cửa trở lại khi nước dâng cao.
Dù nước mặn xâm nhập sâu và diễn biến phức tạp, nhưng đến nay vườn cây ăn trái, hoa màu tại tỉnh Tiền Giang chưa ghi nhận bị thiệt hại.
Toàn tỉnh có hơn 80 hectare cây ăn trái vẫn tươi tốt, cho năng suất cao trong mùa khô hạn.
Cá biệt tại một số khu vực khi vườn cây hoa màu bị thiếu nước như thành phố Mỹ Tho, huyện Chợ Gạo, chính quyền địa phương tổ chức bơm truyền từ kênh trục chính đến kênh cấp 2, cấp 3 để phục vụ cho nhu cầu sản xuất của người dân.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, cơ quan theo dõi biến đổi khí hậu Copernicus của Liên minh châu Âu nhận định thấy tháng 4 năm 2024 nóng nhất trên toàn cầu so với bất kỳ tháng 4 nào trước đó kể từ năm 1900.
Nền nhiệt trong tháng 4 năm nay cũng ấm hơn 1,58 độ C so với mức trung bình ước tính ở thời kỳ tiền công nghiệp.
Nhiệt độ cao kỷ lục trong tháng 4 năm 2024 đã gây ra hạn hán ở miền Nam châu Phi.
Đe dọa nguồn cung cấp lương thực và sản xuất năng lượng.
Nó nối tiếp một chuỗi những tháng nóng kỷ lục bắt đầu từ tháng 6 nóng nhất được ghi nhận vào năm 2000.
Nhiệt độ ở mức cao vẫn tiếp tục tồn tại ngay cả khi hình thái thời tiết Enino gây nắng nóng đang dần giảm tác động.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cho biết thực trạng nắng nóng kỷ lục cũng được thúc đẩy bởi lượng khí thải nhà kính mà con người tiếp tục thải vào khí quyển.
Giám đốc Copernicus Carlo Buontempo cho biết, El Nino đạt đỉnh điểm vào đầu năm nay.
Và nhiệt độ bề mặt nước biển ở vùng nhiệt đới phía đông Thái Bình Dương hiện đang quay trở lại mức trung tính.
Tuy nhiên, trong khi sự thay đổi nhiệt độ liên quan đến các chu kỳ tự nhiên như El Nino đến rồi đi.
Năng lượng dư thừa bị giữ lại trong đại dương và khí quyển do nồng độ khí nhà kính ngày càng tăng.
Sẽ tiếp tục đẩy nhiệt độ toàn cầu lên mức cao kỷ lục mới.
Tình trạng nóng lên toàn cầu đã làm tăng thêm khoảng 1,25 độ C nhiệt độ trung bình toàn cầu kể từ thời kỳ tiền công nghiệp.
Và Enino có thể làm tăng thêm khoảng 0,25 độ C.
Copernicus trước đây cho biết khi nhiệt độ tăng vọt vào năm hai nghìn.
Thế giới đã ghi nhận hàng loạt hiện tượng thời tiết cực đoan, bao gồm sóng nhiệt, lũ lụt, hạn hán và cháy rừng.
Thưa quý vị, mùa bão ở Tây Bắc Thái Bình Dương thường có những cơn bão ảnh hưởng đến khu vực Đông Á và Đông Nam Á.
Bắt đầu từ tháng 5 và ở thời điểm này đã có một áp thấp hình thành.
Dự báo hiện tại về áp thấp này là thế nào?
Liệu nó có trở thành cơn bão đầu tiên ảnh hưởng đến khu vực Đông Á và Đông Nam Á trong mùa bão năm 2024? Mời quý vị cùng theo dõi dự báo chi tiết ngay sau đây. Áp thấp này hiện được gọi là 90W, ban đầu di chuyển khá phức tạp nhưng từ

hãy dự báo chi tiết ngay sau đây
Của Philippines Pagasa, ngoài biển đang có gió đông nên áp thấp 90 W có thể đi tiếp về phía Tây trong những ngày tới và vào vùng giám sát của Philippines.
Trong trường hợp áp thấp này mạnh lên thành bão, nó sẽ là cơn bão đầu tiên ở Tây Thái Bình Dương.
Ảnh hưởng đến khu vực Đông Á và hoặc Đông Nam Á trong mùa bão năm 2024.
Theo dự báo, mùa bão năm nay ở Tây Bắc Thái Bình Dương sẽ giảm mức độ khoảng 20% so với trung bình hàng năm.
Về hoạt động bão nói chung, chủ yếu do sự chuyển tiếp sang La Nina từ yếu đến trung bình.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, riêng vùng núi và Trung Du có mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, phía Nam có mây, có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Riêng khu vực từ Quảng Nam tới Khánh Hòa có nơi nắng nóng, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 20 đến 35 độ.
Nam Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Riêng chiều tối mai có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ. Tiếp theo chương trình sẽ là thông
Tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.